Ngày làm việc thứ 12 của kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14. Các đại biểu tiếp tục thảo luận về tình hình kinh tế xã hội.
Ngoài những vấn đề có liên quan đến phát triển kinh tế, tái cơ cấu ngành nông nghiệp, thì nhiều vấn đề về xã hội cũng được các đại biểu cho ý kiến.
Nhiều vấn đề nóng trong xã hội được các đại biểu đề cập trong phiên họp sáng nay.
Theo ý kiến nhiều đại biểu, tình trạng ô nhiễm môi trường, ô nhiễm không khí tại các khu đô thị lớn, rác thải sinh hoạt ngày, an toàn vệ sinh thực phẩm, an toàn giao thông ngày càng nghiêm trọng.
Tình hình tội phạm diễn ra ngày càng khó lường, nhất là ở lứa tuổi thanh thiếu niên, đã xảy ra nhiều vụ thảm án đau lòng, chấn động dư luận.
Lĩnh vực y tế, giáo dục phát sinh vấn đề mới.
Có một nghịch lý đó là số lượng lao động qua đào tạo trình độ càng cao thì tỷ lệ thất nghiệp càng lớn.
Đây là những vấn đề ảnh hưởng trực tiếp đến cuộc sống hàng ngày của người dân và được người dân rất quan tâm.
Tuy nhiên, các đại biểu cho rằng chính phủ dường như quan tâm nhiều đến phát triển kinh tế mà chưa chú trọng đến vấn đề xã hội.
Và đề nghị chính phủ cần có giải pháp mạnh tay quyết liệt hơn để làm thay đổi tình hình trên.